Thành phố Hải Phòng và tỉnh Hải Dương tiếp tục ghi nhận thêm 8 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có người là công nhân, tài xế xe tải và nhiều người khác trở về từ các tỉnh miền Nam.
Vào sáng ngày 5 tháng 11, Sở Y tế thành phố Hải Phòng thông tin địa phương vừa ghi nhận thêm 4 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trường hợp thứ nhất là chị NTT sinh năm 1992, quê ở tỉnh Thái Bình.
Công nhân công ty LG Display là F1 và làm việc cùng với nữ bệnh nhân HTH.
Nữ bệnh nhân này đã được tiêm hai mũi vaccine Verocell.
Hai bệnh nhân tại huyện An Dương là LTTP sinh năm 1990 và LTNI sinh năm 1998, cùng chú tại xã Đồng Thái.
Theo dịch tễ, ngày hai tháng 11, cả hai cùng với người thân di chuyển trên chuyến bay VJ247.
Từ sân bay Tân Sơn Nhất về sân bay Cát Bi.
Sau đó cả gia đình khai báo y tế tại địa phương rồi về nhà.
Ngày 4 tháng 11, Trung tâm Y tế huyện An Dương lấy mẫu xét nghiệm đơn từng người.
Trong đó hai trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trường hợp thứ tư là anh NVN, sinh năm 1992, chú thể huyện Tiên Lãng, đã tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Ngày 28 tháng 10, anh NVN từ thành phố Hồ Chí Minh về quê.
Cũng trong sáng ngày 5 tháng 11, tỉnh Hải Dương ghi nhận thêm 4 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Là người trong cùng một gia đình ở huyện Kim Thành.
Cụ thể trường hợp ông NVS sinh năm 1966, trú tại xã Cổ Dũng, huyện Kim Thành, là tài xế chở hàng đường dài.
Theo dịch tễ, từ ngày 24 tháng 10 đến ngày 2 tháng 11, ông NVS cùng với đồng nghiệp lái xe chở hàng.
Tới Quảng Nam, thành phố Hồ Chí Minh, Vĩnh Phúc và huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Lực lượng chức năng truy vết xác định 10 trường hợp F1 liên quan tài xế.
Tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm cho người tiếp xúc gần.
Lực lượng chức năng ghi nhận thêm 3 người thân của ông NVS dương tính với SARS-CoV-2.
Đó là bà cụ NTD sinh năm 1936, mẹ của ông NVS, bà TTH sinh năm 1974, vợ của ông NVS.
Và NTH sinh năm 2004, con trai của ông NVS.
Ubnd xã Cổ Dũng, huyện Kim Thành đã triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Tiếp tục giả soát truy vết người liên quan.
Ngay sau khi liên tiếp ghi nhận thêm các ca bệnh, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Hải Dương.
đã quyết định tham gia truy bết người liên quan
Dừng hoạt động vận tải hành khách bằng xe tuyến cố định hợp đồng với huyện Thanh Sơn.
Phú Thọ, thành phố Hà Giang và tỉnh Hưng Yên.
Ông Triệu Thế Hùng, Chủ tịch UBND tỉnh Hải Dương vừa yêu cầu các huyện thị thành phố trên địa bàn.
Tăng cường giám sát, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín kể từ ngày 5 tháng mười một.
Ông Triệu Thế Hùng yêu cầu giả soát tất cả những người về từ các tỉnh thành có số ca bệnh cao.
Như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An để chủ động giám sát.
Xét nghiệm các trường hợp có nguy cơ cao.
Qua đó phát hiện sớm các trường hợp có dấu hiệu nghi ngờ để tổ chức cách ly, theo dõi phù hợp.
Một ổ dịch mới vừa bùng phát tại thành phố Phủ Lý của tỉnh Hà Nam đang có nhiều diễn biến phức tạp.
với số ca dương tính tăng mạnh.
Vào tối ngày 4 tháng 11, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Hà Nam công bố thêm 11 trường hợp.
Có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS cov hai.
Tất cả các trường hợp đều có cùng địa chỉ có yếu tố dịch tễ liên quan tới ổ dịch tại tổ 7.
Thôn Lê Lợi, xã Phù Vân, thành phố Phủ Lý và đều được phát hiện trong khu vực phong tỏa.
Sau khi phát hiện thêm hàng loạt trường hợp dương tính tại thôn Lê Lợi.
Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 của xã Phù Vân, thành phố Phủ Lý đã phong tỏa toàn bộ xóm mới.
Gồm 66 hộ với 259 nhân khẩu.
Với sự huy động 100% các lực lượng chống dịch, đặc biệt là các cán bộ y tế làm việc xuyên đêm.
Công tác chống dịch đã được tăng cường triệt để.
Đến nay xã Phù Vân đã tiến hành phun khử khuẩn toàn bộ khu vực xóm mới.
Lấy mẫu xét nghiệm tất cả các hộ dân để xác minh nguồn lây.
Tổ covid mười chín cộng đồng được kích hoạt kịp thời để tăng cường tuyên truyền vận động nhân dân trong khu phong tỏa.
Ai ở đâu ở yên đó.
Các thành viên tổ covid mười chín đã phát các tờ rơi tuyên truyền về nội dung phòng chống dịch.
Của ubnd xã tới từng hộ gia đình, hướng dẫn cách phòng dịch, giữ gìn sức khỏe, vệ sinh nhà ở.
Các nhu yếu phẩm cần thiết được cung ứng theo nhu cầu của người dân dưới sự giám sát của lực lượng phòng chống dịch.